Và thành công quý vị nhé. Và kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ ngày mai trên ANTV.